Đánh dấu 57 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào năm 1962 năm 2000.
Và kỷ niệm 42 năm ngày hai nước ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác năm 1977 năm hai nghìn mười chín.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp báo chương trình.
Thắm tỉnh hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào năm hai nghìn mười chín.
Với mong muốn quảng bá hình ảnh Việt Nam đổi mới và phát triển.
Qua đó củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt.
Và Hợp tác Toàn diện Việt Nam Lào, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với tỉnh Nghệ An.
Tổ chức chương trình Thắm tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào năm 2019.
Đây là năm thứ hai Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức sự kiện này.
Nét mới của chương trình năm nay là tăng cường các hoạt động giao lưu.
Quảng bá hình ảnh của mỗi nước thông qua các hoạt động giới thiệu văn hóa độc đáo của mỗi nước.
Giới thiệu các sản phẩm kinh tế du lịch, thúc đẩy xúc tiến đầu tư, thương mại.
Du lịch giữa Việt Nam và Lào nói chung và giữa các địa phương có chung đường biên giới với nước bạn Lào nói riêng.
Chương trình sẽ khai mạc vào ngày 15 tháng 11 năm 2019 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.